Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị, trường học không cung cấp thông tin cá nhân của học sinh.
Cha mẹ học sinh cho các tổ chức cá nhân nếu chưa được sự đồng ý của học sinh và cha mẹ học sinh.
Các cán bộ nhân viên quản lý cơ sở dữ liệu học sinh ký cam kết bảo mật cơ sở dữ liệu.
Theo đó, các đơn vị trường học không tổ chức hoạt động quảng bá, quảng cáo giới thiệu cho các doanh nghiệp trung tâm trong nhà trường.
Nếu chưa được sự đồng ý của cơ quan quản lý trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ quản lý trường học, dịch vụ tin nhắn.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về bảo mật thông tin cá nhân của học sinh, cha mẹ học sinh.
Và có bản cam kết bảo mật, không được cung cấp thông tin cá nhân của học sinh, cha mẹ học sinh.
Cũng như các dữ liệu khác của nhà trường cho bên thứ ba.
Thủ trưởng các đơn vị, trường học chịu trách nhiệm trước giám đốc sở nếu xảy ra sai phạm tại đơn vị.